Sau vụ việc đau lòng vừa xảy ra về một em bé bị bắt cóc tại Quảng Bình, có thể thấy rằng bất cứ lúc nào con trẻ cũng có nguy cơ gặp phải những mối nguy hiểm ngoài xã hội.
Việc trang bị cho các em những kỹ năng để tự chủ động bảo vệ bản thân khỏi những đối tượng có khả năng gây hại, tránh được những sự việc đáng tiếc xảy ra cho chính các em và cho cả cộng đồng là điều rất cần thiết.
Trong dịp nghỉ hè, em Nguyễn Hoàng Minh Sơn được bố mẹ cho theo học lớp đào tạo kỹ năng an toàn cho con tại Trung tâm phòng chống tai nạn thương tích trẻ em.
Sau khi tham gia khóa học, Sơn cho biết bây giờ em cảm thấy yên tâm hơn khi ra đường dù là đi chơi hay đi học.
Con thấy đây là một lớp rất tốt, nó trao cho con kỹ năng không bị phòng tránh xâm hại và thêm những kỹ năng để giúp con sống trong cuộc sống.
Nếu mà người lạ đấy nói là đi chơi với chú Hồng.
Con cũng sẽ nói không, nhưng mà nếu người lạ đến bắt cóc, con sẽ sử dụng những kỹ.

Dạy con các cái kỹ năng để đối phó với kẻ bắt cóc con. Và đi ra ngoài đường, con dùng các cái kỹ năng để đối phó với kẻ bắt cóc con.
Không ít các bậc phụ huynh vô cùng hoang mang lo lắng khi gần đây có nhiều thông tin trên các trang mạng về những vụ bắt cóc trẻ em.
Với thủ đoạn bắt cóc của đối tượng ngày một tinh vi và khó lường.
Trong khi đó, tâm lý hoảng sợ, thụ động.
Vì chưa có kỹ năng thoát hiểm sẽ khiến cho nhiều em không thể phản kháng.
Khi tham gia vào các lớp học chuyên sâu như thế này, các em sẽ được đặt vào những tình huống giả định.
Và thực hành những kỹ năng cơ bản để đối phó, thoát khỏi những đối tượng có ý định bắt cóc mình.
Chúng tôi cũng hướng dẫn cho con cụ thể thế nào là bắt cóc.
Và bắt cóc có những hình thức nào trực tiếp và gián tiếp.
Trong trực tiếp thì có những hành động như thế nào gọi là bắt cóc.
Và gián tiếp những hành động nào là bắt cóc và dụ dỗ.
Kỹ năng đầu tiên ở đây mà khi mà chúng ta hướng dẫn các con là gì? Là bất.
Cứ có người nào mà chạm vào cơ thể chúng ta, bị lôi kéo chúng ta.
Thì việc đầu tiên là phải hô to lên.
Hô càng to càng tốt để mọi người có thể tới cứu giúp chúng ta.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, bên cạnh việc đào tạo kỹ năng cho trẻ.
Các bậc phụ huynh cũng cần thường xuyên thảo luận với con cái mình.
Để hình thành cho con những thói quen ứng phó nhanh, biết cảnh giác với người lạ.
Và có ý thức phòng vệ trong những tình huống thiếu an toàn.
Cái vấn đề an toàn của con phải đặt lên hàng đầu.
Cho nên là những cái lớp như thế này.
Chúng tôi thực sự thấy bổ ích cho các cháu.
Và những cái lớp như thế này thì theo tôi là cũng lên về được đào tạo.
Trong các cơ sở giáo dục của các hệ thống giáo dục của Việt Nam.
Chứ bản thân ở các hệ thống giáo dục Việt Nam thì như con nhà tôi học ở trong trường.
Thì cũng không được đề cập đến một cái nội dung như thế.
Tức là có lý thuyết thôi nhưng mà sẽ không có cái thực hành.
Phải thực hành, nên là tôi nghĩ là rất là cần thiết.
Bên cạnh việc chăm sóc để con phát triển thể chất.
Dạy dỗ cho con những kiến thức.
Để học hành giỏi giang.
Thì việc xây dựng và phát triển các kỹ năng sống cơ bản.
Cũng cần được các bậc phụ huynh quan tâm nhiều hơn.
Điều này không chỉ giúp cho con trẻ có thể chủ động phòng tránh được.
Những nguy hiểm khó lường ngoài xã hội.
Mà còn giúp các em trau dồi và hoàn thiện bản thân.